Hưởng ứng chương trình Tuần lễ Hồng EVN lần thứ tư năm 2018 diễn ra trên toàn quốc từ ngày 25 đến ngày 31 tháng 12 năm 2018.
Với chủ đề Vạn trái tim một tấm lòng của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Công ty Điện lực Quảng Trị phối hợp với Trung tâm Truyền máu khu vực Huế đã tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện.
Với sự tham gia của hàng trăm cán bộ công nhân viên thuộc công ty.
Với mong muốn góp phần hỗ trợ nguồn máu để cấp cứu điều trị cho bệnh nhân trên địa bàn các tỉnh miền Trung.
Chương trình Tuần lễ Hồng EVN lần thứ tư của Công ty Điện lực Quảng Trị đã vận động 186 cán bộ công nhân viên ngành điện lực đăng ký hiến máu.
Lượng máu thu về được là 186 đơn vị máu.
Bên cạnh nhiệm vụ sản xuất kinh doanh, Công ty Điện lực Quảng Trị xác định việc thực hiện các chương trình hỗ trợ cộng đồng, an sinh xã hội.
Trong đó có chương trình hiến máu nhân đạo là nhiệm vụ chính trị, xã hội quan trọng, thể hiện tinh thần trách nhiệm cao đối với cộng đồng.
Những nghĩa cử cao đẹp, những giọt máu nghĩa tình của các cán bộ công nhân viên ngành điện lực đã giúp nhiều người bệnh được cứu sống kịp thời trong cơn nguy kịch.